Tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, Tổ chức Phát triển Hà Lan đã phối hợp với Đại sứ quán Hà Lan tại Việt Nam.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa tổ chức khởi động dự án nâng cao vai trò phụ nữ trong phát triển kinh tế và nông nghiệp.
Đây là dự án đa quốc gia nằm trong khuôn khổ chương trình tài trợ nâng cao cơ hội lãnh đạo cho phụ nữ của chính phủ Hà Lan giai đoạn hai nghìn.
Dự án nâng cao vai trò phụ nữ trong phát triển kinh tế và nông nghiệp được thực hiện tại 4 tỉnh của Việt Nam là Quảng Bình, Bình Định, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Mục tiêu chính là nâng cao các cơ hội và quyền năng kinh tế cho phụ nữ thông qua việc thúc đẩy môi trường thuận lợi cho người phụ nữ sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực sản xuất.
Kinh doanh nông nghiệp, từ đó thu hẹp khoảng cách về bất bình đẳng giới ở các địa bàn thực hiện dự án.
Dự án nhằm nâng cao cơ hội để phụ nữ làm chủ doanh nghiệp, nâng cao vị thế cũng như quyền bình đẳng của phụ nữ trong việc tiếp cận các nguồn lực trong sản xuất và kinh doanh.
Giúp người phụ nữ nâng cao trình độ, gia tăng thu nhập cho gia đình.
Mặt khác cũng nhằm mục tiêu nâng cao nhận thức của nam giới để tạo điều kiện cho phụ nữ có khả năng tham gia vào sản xuất kinh doanh cũng như làm chủ các doanh nghiệp.
Dự án được thực hiện với các nội dung hoạt động gồm nâng cao bình đẳng giới ở cấp hộ gia đình và cộng đồng.
Tập trung vào việc tác động và vận động chính sách nhằm tạo môi trường thuận lợi để phụ nữ tham gia vào các hoạt động kinh tế.
Và cuối cùng là tập trung hỗ trợ và trao quyền cho phụ nữ khởi nghiệp, lãnh đạo và phát triển doanh nghiệp.
Ngoài ra, dự án cũng hỗ trợ nâng cao năng lực và cải thiện cơ chế hoạt động của các hợp tác xã, thúc đẩy vai trò lãnh đạo của nữ trong hợp tác xã nông nghiệp.
Với cái phương pháp tiếp cận của dự án thì tôi nghĩ rằng dự án sẽ hy vọng sẽ mang lại cái sự thành công cao.
Bởi vì cách tiếp cận của dự án là hỗ trợ phụ nữ tăng lên tiềm năng kinh tế của phụ nữ trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nếu mà chúng ta thực hiện được các cái hoạt động như dự án đã đề ra và theo đúng những cái nội dung mà dự án đã cam kết.
Thì tôi nghĩ là chúng ta có thể tin tưởng là cái hiệu quả của dự án cũng rất là khả quan.
Mục tiêu hướng tới sau 5 năm sẽ nâng cao nhận thức về bình đẳng giới cho từ 80.000 tới 100.000 người.
Nâng cao thu nhập cho 20 phụ nữ.
Hỗ trợ 18 phụ nữ làm chủ doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh hoạt động sinh lợi nhuận.